Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố hình sự về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự để điều tra làm rõ theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày 11 tháng 7 năm 2018, kết quả điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 được công bố chính thức.
Qua thông tin phản ánh nghi ngờ về điểm thi có bất thường tại Hà Giang, ngày 13 tháng 7 năm 2018.
Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia đã ban hành quyết định số 2593 QĐ BGGDT về việc thành lập tổ công tác của Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia.
Kết quả kiểm tra rà soát, chấm thẩm định cho thấy có 114 thí sinh với hơn 330 bài thi, có tổng điểm công bố chênh lệch hơn một điểm so với điểm chấm thẩm định.
Trước sai phạm xảy ra trong khâu chấm thi tại tỉnh Hà Giang và nghi vấn sai phạm.
Tại một số địa phương khác thì chiều ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ, trưởng ban chỉ đạo.
Đã họp với lãnh đạo Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 và các đơn vị có liên quan để tiếp tục chỉ đạo xử lý về vấn đề này.
Theo đó, đồng chí Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 và các đơn vị có liên quan.
Trong quá trình chấm thẩm định, nếu như phát hiện sai phạm sẽ kiên quyết xử lý, đồng thời phối hợp với cơ quan công an.
Khẩn trương làm rõ trách nhiệm của các.
Cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, cương quyết đưa ra khỏi ngành những giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục vi phạm nghiêm trọng quy chế thi.
Đối với các thí sinh khi có kết quả chấm thẩm định phát hiện ra sai phạm, cho dù đã nhập học sau đợt xét tuyển đại học cao đẳng tới đây thì vẫn phải xử lý nghiêm theo đúng quy chế thi.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, lại thêm một vụ mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Bản Anh Trung, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa bị tổ công tác của Bộ đội Biên phòng Sơn La triệt phá, bắt giữ một đối tượng.
Đối tượng bị bắt là Lường Văn Thanh, sinh năm 1990, trú tại bản Nà Cầm, xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 2 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan khác.
Đấu tranh khai thác, đối tượng Thanh khai nhận đã mua số ma túy trên của một người không rõ danh tính để bán kiếm lời.
Với hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá ăn tiền.
Sáu đối tượng gồm Nguyễn Văn Vinh, Đặng Việt Đại, Phạm Văn Hùng, Cao Huy Dũng, Nguyễn Văn Phương và Nguyễn Công Phong.
Cùng chú tại huyện Lục Ngạn đã bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ.
Bằng thủ đoạn mua tài khoản bóng đá để đăng nhập vào trang web bóng88.com và nhận độ của các con bạc để hưởng lợi bất chính.
Trong thời gian diễn ra vòng chung kết World Cup 2022.
Nhóm 6 đối tượng trên đã thực hiện giao dịch qua tài khoản và nhắn tin gọi điện đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với nhau.
Với lượng tiền là hơn 2,2 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm đối với Cụt Thị Thông, 29 tuổi và Ven Thị Mão, 29 tuổi.
Cùng chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán trẻ em.
Theo cáo trạng, từ năm 2014 đến năm hai nghìn.
Thông và Mão đã lừa bán ba cháu từ 14 đến 16 tuổi sang Trung Quốc.
Mỗi lần giao dịch thành công, các đối tượng nhận được từ 90 đến 100 triệu đồng.
Số tiền đó các đối tượng đưa một phần cho các gia đình bị hại, còn lại chia nhau.
Trong vụ án này, Thông là chủ mưu, còn Mão là người giúp sức.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Cụ Thị Thông 10 năm tù, Ven Thị Mão 5 năm tù về tội mua bán trẻ em.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 21 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi những nội dung khác.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo